Yêu cầu tiếp tục ra soát, xét nghiệm sàng lọc cho trường hợp nguy cơ cao nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Theo đó, từ nay đến ngày 25 tháng 7, thành phố sẽ rà soát, xác minh và lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2.
Đồng loạt cho các trường hợp nguy cơ cao như các trường hợp ho, sốt chưa có nguyên nhân rõ ràng.
Nghi ngờ mắc COVID-19, không cần yếu tố dịch tễ, thời gian bắt đầu có triệu chứng từ ngày mười tháng 7.
Thành phố sử dụng phương pháp xét nghiệm real time PCR, lấy mẫu gộp thực địa hoặc xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Sở Y tế giao Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố hướng dẫn chuyên môn, tổ chức thực hiện và đôn đốc.
Các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã ra soát và lấy mẫu xét nghiệm để đánh giá nguy cơ, giám sát trọng điểm tại cộng đồng.
Theo số liệu cập nhật từ ngày 29 tháng 4 đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 442 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Riêng từ ngày năm tháng 7 đến nay là 183 trường hợp.
Đáng chú ý là có 3 ổ dịch mới phát sinh từ ngày 16 tháng 7 đến nay, có số ca mắc khá cao.
Tại số 90 Nguyễn Khuyến là 34 ca, B8 Tân Mai 16 ca và 132 Bùi Thị Xuân 14 ca.